Trong những năm gần đây, nông sản kém chất lượng, mất an toàn vệ sinh làm ảnh hưởng đến sức khỏe con người, gây hoang mang cho người tiêu dùng.
Để giúp cho bà con nông dân yên tâm sản xuất nông sản, các doanh nghiệp trên địa bàn Cần Thơ đã mạnh dạn đầu tư chuyển đổi công nghệ sản xuất mới vào mặt hàng nông sản sạch đáp ứng nhu cầu thị trường.
Để đem lại các loại nông sản sạch an toàn đến với người tiêu dùng, các doanh nghiệp đã liên kết với các địa phương có vùng nguyên liệu nông sản sạch.
Chất lượng cao và trang bị máy móc hiện đại để tạo ra các sản phẩm sạch, chất lượng dinh dưỡng cao, bảo đảm sức khỏe cho người tiêu dùng và thân thiện với môi trường.
Bên cạnh đó, việc áp dụng quy trình sản xuất mới cũng đã giúp cho các cơ sở tiết giảm thời gian sản xuất, góp phần tiết kiệm chi phí, hạ giá thành sản phẩm.
Đây là dây chuyền sáng bút này tự động hoàn toàn từ cái khâu ngâm gạo đến xay gạo rồi tách bột, tách bột xong là đem qua đánh bột, đánh bột xong đem qua máy và chạy bún.
Tạo ra sản phẩm là tự động hoàn toàn, đỡ tốn nhân công so với cách làm thủ công truyền thống.
Các doanh nghiệp luôn đặt tiêu chí an toàn vệ sinh thực phẩm lên hàng đầu.
Chính vì vậy mà các sản phẩm nông sản sạch của các doanh nghiệp luôn được thị trường trong và ngoài nước ưa chuộng, tiêu dùng.
Như các sản phẩm tàu hủ ki.
Bún gạo được làm từ đậu nành, gạo nguyên chất, không hóa chất, không phẩm màu, không chất bảo quản và các mặt hàng nông thủy sản khác như cá kèo, ớt tươi, khoai mì.
Đến thời điểm này thì cửa hàng em đã sử dụng bún của công ty là khoảng là 8 tháng và phản ứng của khách hàng là bún này là khô ráo và nó có hương vị đặc trưng của mùi gạo.
Đặc tính là không có sử dụng thuốc tẩy cho nên mức tiêu thụ cũng khá cao.
Tuy việc đổi mới.
Cách làm nông sản sạch bước đầu mang lại nhiều lợi ích nhưng vẫn còn tiềm ẩn không ít khó khăn bởi người tiêu dùng vẫn còn nhầm lẫn giữa sản phẩm an toàn vệ sinh thực phẩm với các sản phẩm trôi nổi khác trên thị trường.
Do đó, để các cơ sở này phát triển bền vững thì rất cần có sự hỗ trợ từ các cơ quan chức năng cũng như công tác quảng bá để sản phẩm được nhiều người tiêu dùng biết đến.